Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và làm việc tại tỉnh An Giang.
Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm quan vùng nuôi cá tra ứng dụng công nghệ cao của tập đoàn Nam Việt.
Với quy mô 600 hectare tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Đồng thời đánh giá cao việc doanh nghiệp ứng dụng công nghệ 4.0 vào việc nuôi cá.
Tuy nhiên, doanh nghiệp cần chú ý đến công tác bảo vệ môi trường.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và làm việc với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Đồng chí biểu dương lực lượng biên phòng tỉnh đã thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, đồng chí cũng đề nghị trong thời gian tới, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Cần tiếp tục nắm chắc tình hình biên giới, phối hợp với lực lượng chức năng đấu tranh ngăn ngừa.
Các loại tội phạm biên giới, xuyên biên giới, xâm phạm an ninh quốc gia.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã đi thăm và trao quà tặng mẹ Việt Nam anh hùng.
Tạ Thị Bài và gia đình thương binh Đỗ Minh Liên tại thành phố Châu Đốc.